Và các bạn, mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin mới nhất về cơn bão số 13. Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão. Dự báo trong 6 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày 15 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,8 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông, trên đất liền Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Vùng nguy hiểm do bão trên biển trong 6 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 16 đến 19 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 108,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ, có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, có gió đông bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ven biển các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế, nước dâng do bão cao 0,5 m, nguy cơ ngập úng xảy ra ở vùng trũng thấp ven biển, cửa sông, đầm phá tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị.
Trên đất liền từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Trị có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ nay đến ngày 16 tháng 11, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 70 đến 120 mm, có nơi trên 150 mm.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Sơn La có mưa, có nơi mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão số 13, các tỉnh khu vực Trung Trung Bộ đã có mưa to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm kèm theo gió giật.
Hiện người dân địa phương ở những nơi thiếu kiên cố đã được di rời đến nơi an toàn.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị, vào rạng sáng ngày 15 tháng 11, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13, đảo Cồn Cỏ có gió mạnh cấp 9 giật cấp 11, vùng ven biển có gió mạnh cấp 6 giật cấp 9, thành phố Đông Hà gió giật cấp 7.
Tại Cồn Cỏ, mọi liên lạc đã bị cắt đứt. Trước đó, gần 200 người dân và lực lượng vũ trang được di chuyển xuống hầm tránh bão số 13.
Để ứng phó với bão số 13, tỉnh Quảng Trị đã di rời trên 35.000 người đến các điểm an toàn để tránh bão và sạt lở đất.
Lực lượng chức năng của tỉnh cũng đã giúp người dân chằng chống và gia cố trên 3.000 ngôi nhà, tập trung ở các huyện ven biển gồm Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong, Hải Lăng và hai huyện miền núi Đắk Rông, Hướng Hóa.
Trong tỉnh đã có hai người bị thương trong quá trình chằng chống nhà cửa phòng chống bão số 13.
Tại Quảng Ngãi sáng nay, trời đã ngớt mưa và gió.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi khuyến cáo những hộ dân vùng sạt lở núi, sạt lở ven sông suối, vùng có nguy cơ ảnh hưởng bởi triều cường ven biển trong diện sơ tán chưa được về nhà.
Trong khi đó, từ khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay, Đà Nẵng đã tạnh mưa trên các tuyến đường ven biển như Võ Nguyên Giáp, Hoàng Sa, Trường Sa, ngổn ngang, rác, cây cối đổ gãy.
Lực lượng chức năng đang huy động hàng chục công nhân dọn dẹp vệ sinh cho thành phố.
Đêm qua rạng sáng nay, bão số 13 đã ập vào vùng biển Thừa Thiên.
Huế trước khi ra vùng biển Quảng Trị, Quảng Bình.
Tại vùng tâm bão, sóng biển tiến vào đất liền hơn 100 mét, bào mòn bờ cát, gây xói lở nhiều nhà dân.
Tuy nhiên, nhà cửa đổ sập và tốc mái thì còn có thể khắc phục được sau khi bão đi qua.
Còn hiện tượng xâm thực bờ biển và sóng bắt đầu ăn sâu vào đất liền là bài toán không có lời giải trước sức mạnh của thiên nhiên.
Tại xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, vùng biển chân mây của tỉnh Thừa Thiên Huế bị cắt điện từ lúc 20 giờ đêm ngày 14 tháng 11.
Cả không gian tràn ngập âm thanh của mưa gió tơi bời.
Nhưng tại điểm tránh trú bão này, người ta không nghe thấy nhiều tiếng kêu thảng thốt từ phía biển.
Vì sóng biển tiến sâu vào đất liền, sóng phủ lên các khu nhà ven biển với cột sóng cao vài mét.
Tại khu tránh chú bão, nhiều người dân không ngủ.
Bão số 13 ập vào vùng biển Thừa Thiên Huế từ 23 h đêm ngày 14 tháng 11, có sức gió giật cấp 10, cấp 11.
Hơn 413 hộ dân nằm ven biển được di rời vào các điểm tránh trú bão an toàn trước 9 giờ ngày 14 tháng 11.
Lúc 4 giờ sáng ngày 15 tháng 11, bão đi qua vùng biển Thừa Thiên Huế.
Nhiều nhà cửa, hàng quán bị sóng xâm thực cuốn trôi ra biển.
Nhà có thể sửa lại, nhưng mặt biển tụt thấp sẽ trở thành thảm họa đối với làng chài.
Vì từ nay về sau khi có bão thì làng chài này rất dễ.
Bị tổn thương, bị sóng ập vào đe dọa cuốn trôi nhà cửa.
Trong đêm ngày 14 tháng 11, nhiều người dân địa phương đã cố nán lại để cứu kéo tài sản của khu hàng quán ven biển.
Nhưng sóng tiến quá sâu vào đất liền nên có nhiều vật dụng bị cuốn trôi ra biển.
Hiện công tác ứng phó với cơn bão số 13 vẫn đang được chính quyền địa phương các cấp cùng với lực lượng chức năng tiếp tục triển khai.
Và ngay lúc này thì chúng tôi đã kết nối điện thoại với phóng viên Quang Văn.
Phòng Công tác Đảng và Công tác Chính trị Công an tỉnh Quảng Bình.
Hiện đang có mặt tại thành phố Đồng Hới để cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình mưa bão cũng như là công tác ứng phó tại đây.
Xin chào phóng viên Quang Văn ạ. Vâng, xin chào biên tập viên Thu Hương, chào quý vị và các bạn. Thì đến 9 giờ sáng ngày hôm nay thì cơn bão số 13 đã đổ bộ vào đất liền. Tuy nhiên khi vào đến nơi thì gặp không khí lạnh nên nó cũng đã giảm tốc. Nhưng cái lượng mưa hiện tại thì vẫn còn rất rất rất là lớn. Vấn đề đang đáng ngại đặt ra bây giờ chính là cái tình trạng mưa lớn và sẽ kéo theo cái lượng nước ở các cái vùng thượng nguồn của con sông cho gây áp lực cho các cái vùng thấp trũng vừa trải qua ngập lụt. Thì kèm theo đó là.